Hơn 200 bao đường cát loại 50 kg một bao vừa được công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai tạm giữ.
Để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Số tăng vật này được chở trên xe ô tô tải do Trần Ngọc Tạo, 33 tuổi, quê ở tỉnh Nghệ An điều khiển.
Các bao đường trên bao bì có các dòng chữ bằng tiếng nước ngoài nhưng lại không có nhãn phụ bằng tiếng Việt.
Tài xế chưa xuất trình được các loại hóa đơn chứng từ có liên quan đến số hàng hóa nói trên.